Trong những năm tới đây, nhu cầu sử dụng các lao động có tay nghề cao cho ngành công nghiệp điện được dự báo sẽ tiếp tục tăng nhanh trong bối cảnh cách mạng công nghiệp 4.0 diễn ra mạnh mẽ.
Thực tế này đã đặt ra nhu cầu bức thiết phải có những hỗ trợ hợp tác giữa doanh nghiệp và nhà trường.
Nhằm đưa ra một mô hình học tập, thực hành phát triển kỹ năng.
Qua đó rút ngắn khoảng cách giữa chất lượng đào tạo và yêu cầu tuyển dụng thực tế của doanh nghiệp.
Trong sự nghiệp phát triển ngành điện lực Việt Nam, lực lượng lao động, đặc biệt là lao động trực tiếp.
Có chuyên môn kỹ thuật luôn đóng vai trò quan trọng.
Để đáp ứng yêu cầu đó, là một trong các đơn vị đào tạo học sinh nghề kỹ thuật điện.
Cung cấp nguồn nhân lực kỹ thuật cho xã hội và các doanh nghiệp sản xuất kinh doanh điện năng.
Trong 50 năm qua, trường Cao đẳng Điện lực miền Bắc đã đào tạo được hơn 45.000 lao động.
Chuyên ngành kỹ thuật điện chất lượng cao, đáp ứng nhu cầu của sự nghiệp công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước.
Ngoài việc nhà trường tiến hành đào tạo theo ba cấp trình độ cao đẳng nghề.
Trung cấp nghề và sơ cấp nghề.
Nhà trường còn thực hiện nhiệm vụ tổ chức đào tạo, bồi huấn, thi nâng bậc.
Cho các công nhân của các công ty điện lực và các đơn vị thành viên trong Tập đoàn Điện lực Việt Nam và Tổng công ty Điện lực Bắc.
Nhà trường đã có cái định hướng bồi dưỡng đội ngũ giáo viên để gắn công tác đào tạo với sản xuất.
Trong năm qua, nhà trường đã cho thiết kế xây dựng và biên soạn được 20.
Chuyên đề về chuyên môn.
Nhà trường gửi các chuyên đề chuyên môn cho các đơn vị sản xuất và mong nhận được sự đóng góp của các đơn vị.
Sau đó nhà trường sẽ phối hợp với các đơn vị để tiến hành công tác đào tạo.
Với các lĩnh vực đào tạo như quản lý vận hành, sửa chữa đường dây và trạm biến áp.
Vận hành sửa chữa lò hơi và tuốc bin, thí nghiệm điện, đo lường điện, quản lý kinh doanh điện.
Quản lý điện nông thôn, lắp đặt đường dây tải điện và trạm biến áp.
Bởi đặc thù đào tạo, các công nhân ngành điện, trong đào tạo nhà trường luôn chú trọng công tác thực hành. Trong quá trình giảng dạy, giáo viên luôn ứng dụng các phương pháp giảng dạy tiên tiến với các phương tiện hỗ trợ như là máy tính, máy chiếu, rồi video mô phỏng, mô hình, phần mềm mô phỏng. Và qua đó thì sinh viên sẽ nắm được các nguyên lý, cấu tạo, cách thức vận hành, sử dụng của các thiết bị. Với đặc thù.
Trong lĩnh vực đào tạo thì việc kết hợp giữa lý thuyết và thực hành luôn gắn liền với nhau, lý thuyết bổ trợ cho thực hành.
Thực hành thì thường chiếm tới 70% thời gian cho các sinh viên hệ đào tạo học tại trường.
Nên nhà trường luôn chú trọng đặt lên hàng đầu công tác đào tạo nghề.
Bởi đó quyết định hàng đầu đến kỹ năng tay nghề cho các em khi ra trường.
Giúp đào tạo học sinh sinh viên ở trong trường là thứ nhất là đào tạo học sinh sinh viên.
Là phải nắm được các nội dung thực tập trong quá trình học tập.
Là giúp sinh viên nắm được các quy trình an toàn trong quá trình tiến hành công việc trên cao.
Thứ ba là uốn nắn học sinh sinh viên nắm được các nội quy quy trình.
Trong quá trình thực hành những nội dung công việc liên quan đến ngành điện.
Sau này giúp em ra trường nắm bắt công việc tốt hơn.
Đối với sự thực hành thì chúng tôi chiếm tỷ lệ là 70% cái nội dung kiến thức trong nhà trường. Vâng.
Thì tỷ lệ chúng tôi đây thì dàn trải ra tất cả các nội dung mà liên quan đến ngành điện.
Như sinh viên biết trèo cột, biết thay xà, thay sứ.
Làm đồ võng, các đồ võng, biết làm máy biến áp.
Do đặc thù trong lĩnh vực đào tạo.
Việc thực hành chiếm đến 70% nội dung giảng dạy tại nhà trường.
Nhờ vậy, các kiến thức thiết thực, sát với thực tế.
Khi công tác tại hiện trường đã tạo hứng khởi trong học tập.
Cũng như đảm bảo an toàn hiệu quả khi làm việc về sau.
Cho các em sinh viên khi học tập tại nhà trường.
Vào trường thì em và các bạn cũng gặp rất là nhiều bỡ ngỡ.
Nhưng mà đã nhận được sự giảng dạy và chỉ bảo tận tình của các thầy cô.
Trong quá trình học tập thì.
Quá trình học tập đấy thì em và các bạn cũng được học lý thuyết đi đôi với thực hành.
Các môn ví dụ như là đo lường điện hoặc là điện cơ bản.
Thì đấy là những môn học rất là thực tế.
Để cho công việc của bọn em sau này.
Em và các bạn rất là tự hào khi đang được học ở đây ạ.
Buổi học hôm nay thì đội mình học cái môn là.
Bảo dưỡng, sửa chữa thanh dân sứ và cáp điện lực.
Sau cái bài học này thì bọn mình sẽ biết được.
Về cách bảo dưỡng và sửa chữa.
Những cái thanh sứ và những cái cáp điện lực mà nó bị hỏng hóc.
Thì mình sẽ bảo dưỡng, lau chùi lại.
Và những cái gì hỏng hóc thì bọn mình sẽ sửa chữa và thay thế.
Ngoài những cái môn học chung với những cái môn học lý thuyết.
Thì bọn mình sẽ được học những cái môn thực hành.
Và sẽ được làm thực tế ở trong trường.
Quy mô ngày càng mở rộng, yêu cầu cung cấp điện ngày càng cao.
Hệ thống điện Việt Nam đã thật sự trở thành hệ thống điện lớn trên thế giới.
Đứng thứ 30 trên thế giới và thứ hai trong khu vực Đông Nam Á.
Chính vì vậy, không chỉ chất lượng nguồn nhân lực đầu vào.
Những cán bộ công nhân đang công tác trong ngành điện.
Cũng thường xuyên được rèn luyện các kỹ năng chuyên môn.
Về cái kỹ năng và của những thợ truyền tải đường dây.
Thì đầu tiên là khi tuyển vào thì đều là phải qua các cái trường học chính quy.
Sau đấy rồi là kiểm tra.
Sức khỏe, xong rồi là thi tuyển vào.
Thế sau khi mà đạt yêu cầu vào thì chúng tôi sẽ phải tổ chức.
Cho các đồng chí học lại những cái kỹ năng đầu vào của ngành truyền tải riêng.
Tức là học thì học điện nhưng mà khi vào truyền tải.
Thì sẽ được học lại về các cái đặc thù của anh em truyền tải.
Để mà nắm bắt được và có thể phát huy được nhanh nhất cái việc đã học.
Với mục tiêu đẩy mạnh công tác đào tạo, bồi dưỡng, nâng cao chất lượng nhân lực.
Đảm bảo cấp điện ổn định với chất lượng ngày càng tốt hơn.
Năm 2017, Tập đoàn Điện lực Việt Nam đã tổ chức hội thi thợ giỏi cấp tập đoàn.
Từ đó đã tạo ra khí thế mới cho phong trào học tập, rèn luyện.
Nâng cao kiến thức chuyên môn và kỹ năng thực hành cho toàn bộ đội ngũ lao động trực tiếp.
Ở tất cả các bộ phận sản xuất, ở tất cả các đơn vị.
Tạo không khí hăng say lao động, khắc phục khó khăn.
Phấn đấu hoàn thành nhiệm vụ với chất lượng cao nhất.
Vì uy tín của mình, uy tín của đơn vị.
Và uy tín của toàn ngành.
Đây là hội thi thợ giỏi của công ty truyền tải điện 1.
Với sự tham dự của 60 công nhân vận hành, sửa chữa trạm và đường dây.
Đến từ 11 đơn vị truyền tải điện trực thuộc.
Hội thi bao gồm hai phần, lý thuyết và thực hành.
Trong đó phần thi lý thuyết tập trung vào các nội dung.
Tìm hiểu thông tư 25 của Bộ Công Thương.
Thông tư quy định hệ thống điện truyền tải.
Tìm hiểu các quy trình an toàn.
Đối với phần thi thực hành.
Nội dung các đề thi yêu cầu các đội như.
Thao tác thay sứ bị vỡ trên đường dây 220 kV.
Các quy trình và thao tác khi sửa chữa đường dây.
Giả định các tình huống trở ngại mà thiết bị thường gặp.
Trong trạm biến áp và biện pháp xử lý.
Trình tự khôi phục một máy biến áp.
Sau khi đơn vị thi công rút ra khỏi hiện trường.
Là thực tế mình là một công nhân đường dây thì những cái công việc làm như thế này thì bọn mình làm thường ngày, nhưng mà vì là cái lúc đấy thì làm thường ngày thì cái thời gian nó không đòi hỏi.
Nó phải gấp rút như thế này.
Nó thường nó mà cái nhân lực.
Nó sẽ được nhiều hơn.
Thì bây giờ là cái cuộc thi này thì đấy là một cái kỹ năng.
Để mình rèn luyện lại cái kỹ năng của mình.
Để có thể mình làm để sau này có những trường hợp.
Nó bị xảy ra sự cố hoặc là cái gì.
Đấy thì mình sẽ giải quyết được nhanh hơn.
Vậy là mình sẽ ở đến đây thì mình sẽ học hỏi được.
Kinh nghiệm của các đội bạn.
Có thể là trước bây giờ mình làm theo một cái phương pháp đấy.
Mình cho là đúng.
Nhưng mà có thể là bây giờ mình ra.
Mình sẽ rút kinh nghiệm được các đội bạn.
Thì là sau này mình về mình sẽ hoàn thiện.
Tự hoàn thiện để giúp ích cho công việc của mình nó tốt hơn.
Ngoài cái mục tiêu là tạo dựng một cái phong trào.
Sâu rộng trong cán bộ công nhân viên lao động.
Ở các cấp từ tổng công ty đến công ty.
Cũng như là các đơn vị trực thuộc.
Tạo nên một phong trào thi đua.
Lao động sản xuất cũng như là phong trào.
Để nâng cao kỹ năng chuyên môn.
Nghiệp vụ, kỹ năng nghề của người lao động trực tiếp.
Ngoài những cái đấy.

Cũng tìm ra những cái gương mặt điển hình.
Để tạo cái nòng cốt xây dựng phong trào.
Cũng như là đội ngũ quản lý.
Năm 2018 là năm tăng tốc.
Trong việc triển khai thực hiện kế hoạch 5 năm.
giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Dự báo tình hình kinh tế trong nước tiếp tục tăng trưởng.
Kinh tế vĩ mô ổn định.
Lạm phát được kiểm soát.
GDP cả nước dự kiến tiếp tục tăng trưởng.
Ở mức cao, đạt 6,5 đến 6,7%.
Cùng với nhiệm vụ đảm bảo dòng điện.
Cho phát triển kinh tế xã hội năm hai nghìn.
Tập đoàn Điện lực Việt Nam.
Cũng đã đặt ra mục tiêu.
Nâng cao chất lượng nguồn nhân lực.
Trong hơn 60 năm phát triển.
Điện lực Cách mạng Việt Nam.
Tập đoàn Điện lực Việt Nam luôn luôn quan tâm.
Chú trọng vào bồi dưỡng cái nguồn nhân lực.
Để đảm bảo cho công tác quản lý vận hành.
Kinh doanh và sản xuất của tập đoàn.
Đạt được cái năng suất lao động.
Cũng như là kết quả cao nhất.
Trong năm 2018, tập đoàn đặt ra mục tiêu.
Nâng cao chất lượng nguồn nhân lực.
Đây là một mục tiêu có tính chất chiến lược.
Của tập đoàn để đảm bảo sự phát triển.
Bền vững của tập đoàn.
Trong những năm sắp tới.
Với cái chủ đề của năm là.
Nâng cao chất lượng nguồn nhân lực.
Thì tập đoàn sẽ tiếp tục đẩy mạnh.
Thì chú trọng đến công tác.
Bồi dưỡng cái nguồn nhân lực của mình.
Cùng với sự phát triển của khoa học và công nghệ.
Quá trình quản lý tự động hóa.
Ngày càng tăng, việc sử dụng máy móc.
Thay thế con người trong công tác quản lý.
Ngày càng rộng rãi.
Tuy nhiên, vai trò của con người trong kinh doanh.
Không thể bị coi nhẹ.
Mà ngày được đề cao.
Càng nâng cao hiệu quả sử dụng nguồn lực con người.
Sẽ tiết kiệm được chi phí lao động.
Tăng cường kỹ thuật lao động.
Từ đó góp phần củng cố và phát triển vị thế.
Của ngành điện Việt Nam trên thế giới.